Thời gian gần đây, giá thu mua hạt sầu riêng trên thị trường bất ngờ tăng cao so với mọi năm.
Nhiều hộ trồng sầu riêng tại tỉnh Đồng Nai đã tranh thủ huy động nhân công.
Tách quả lấy hạt, cung cấp kịp thời cho thương lái.
Nhiều cơ sở thu mua kinh doanh sầu riêng tại thị xã Long Khánh cho biết.
Thông thường thời điểm này những năm trước, giá hạt sầu riêng chỉ dao động từ 15.000 đến 20.000 đồng một kg.
Riêng năm nay đã tăng gấp 4 năm lần.
Theo các chủ cơ sở thu mua sầu riêng cho biết, giá hạt tăng là do người dân đổ xô trồng sầu riêng dẫn đến thiếu hụt nguồn giống.
Bình quân một cơ sở thu mua sầu riêng có thể bóc tách được 300 đến 400 kg hạt một ngày.
Với giá bán đang dao động hơn 70.000 đồng một kg, mang lại cho người dân nguồn thu nhập khá cao.
Tuy vậy, các cơ quan chuyên môn.
Của tỉnh Đồng Nai đã khuyến cáo bà con nông dân cân nhắc không nên ồ ạt đổ xô trồng cây sầu riêng.
Tránh tái diễn tình trạng được mùa mất giá như đã từng xảy ra đối với nhiều loại cây trồng khác.